Tại Hà Nội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã họp phiên thường trực mở rộng để thẩm tra.
Dự thảo nghị định quy định về bảo hiểm vi mô của các tổ chức chính trị xã hội.
Đồng chí Nguyễn Thị Thúy Anh, chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề của xã hội của Quốc hội chủ trì phiên họp.
Bảo hiểm vi mô là các sản phẩm bảo hiểm hướng tới người nghèo, người có thu nhập thấp và những người yếu thế trong xã hội.
Hiện nay chưa có cơ sở pháp lý để hướng dẫn hoạt động bảo hiểm vi mô không vì mục tiêu lợi nhuận. Việc triển khai chỉ dựa trên công văn.
Chấp thuận và hướng dẫn của chính phủ, các văn bản này chỉ mang tính tạm thời, không bảo đảm cơ sở pháp luật để thực hiện lâu dài.
Vì vậy, dự thảo nghị định lựa chọn đối tượng cung cấp bảo hiểm vi mô là 5 tổ chức chính trị xã hội đã được quy định.
Tại Hiến pháp 2013 mà không mở rộng ra tất cả các tổ chức khác.
Bên cạnh đó, dự thảo cũng đề cập đến việc giải quyết tranh chấp và xử lý vi phạm quản lý nhà nước đối với hoạt động bảo hiểm vi mô.